Mới đây, Công an quận Hoàng Mai phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế, Phòng An ninh mạng.
Công an tp Hà Nội và Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp.
Về hành vi nhận hối lộ để bỏ qua lỗi của phương tiện khi đến đăng kiểm.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2910G có địa chỉ tại bãi đỗ xe công cộng.
Và dịch vụ Đền Lừ, phường Hoàng Văn Thụ, Hoàng Mai, Hà Nội.
Bước đầu xác định trung tâm đăng kiểm này có hành vi nhận hối lộ của các chủ phương tiện.
Để sửa chữa, bỏ qua lỗi của các phương tiện đăng kiểm tại trung tâm này.
Quá trình khám xét tại trung tâm đã tạm giữ 18 máy tính, 31 thùng tài liệu, hồ sơ.
Chín tủ tài liệu hồ sơ và 137.280.000 đồng.
Hiện cơ quan công an đã đưa toàn bộ nhân viên trung tâm cùng các tài liệu hồ sơ.
Về hoạt động đăng kiểm phương tiện của trung tâm này về trụ sở để tiếp tục điều tra.
Mở rộng và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.